Việc thi công tuyến quốc lộ 1A đoạn qua thôn Hòa Vân, xã Tam Nghĩa, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam kéo dài.
Và không bảo đảm quy định đã gây ùn tắc và mất an toàn giao thông.
Thời gian qua thì các cơ quan chức năng đã nhiều lần kiểm tra, lập biên bản xử phạt hành chính.
Thế nhưng các đơn vị thi công chậm khắc phục khiến cho người dân bức xúc.
Phản ánh của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Hơn 2 km đoạn qua thôn Hòa Vân, xã Tam Nghĩa, huyện Núi Thành là một phần trong số hơn 5 km cuối cùng.
Của dự án nâng cấp mở rộng quốc lộ 1A đoạn qua địa phận tỉnh Quảng Nam.
Thời gian qua, hai đơn vị thi công đoạn đường này là công ty cổ phần đầu tư và khai thác công trình 534.
Và công ty cổ phần đầu tư và xây dựng công trình Visaco đã không thực hiện đầy đủ các biện pháp.
Bảo đảm an toàn khi thi công nên đã gây ảnh hưởng rất lớn đến an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ 1A.
Và người dân sống ở hai bên đường.
Em đi từ Thanh Hóa vào Sài Gòn này, có mỗi đường Quảng Nam này là khoảng tầm 2.
Cái rưỡi cái số là đường đi vất vả lắm.
Xe thì bây giờ không đủ tải nữa cơ, mà đi qua đoạn đường này cũng không đi nổi.
Tôi thấy nói chung là đơn vị thi công này nói chung là thấy nó làm là rất là chập nhật, không tiến độ nó là rất là chậm.
Và thứ hai nữa là nó cho tuyến này chạy phía trên là đường rất là lở, lầy và lở lét rất nhiều.
Và xe là ách tắc giao thông và nói chung là nhiều cái vấn đề là xe máy là té.
Việc thi công kéo dài đoạn đường này một phần do công tác bồi thường.
Thu hồi đất gặp khó khăn.
Và do thời tiết diễn biến thất thường, nhưng nguyên nhân chính là do các nhà thầu thiếu trách nhiệm.
Và chưa khắc phục kịp thời những bất cập trong quá trình triển khai thi công.
Các đơn vị thi công thì chủ quan, thiếu các giải pháp đảm bảo an toàn giao thông.
Không có cử người cảnh giới, không có rào chắn.
Đặc biệt là cái phần mặt đường đang khai thác thì để nhiều ổ gà đọng nước.
Dẫn đến cái tai nạn giao thông xảy ra và ùn tắc giao thông kéo dài.
Những cái sai phạm, những cái tồn tại hạn chế của đơn vị thi công á.
Thì Cục Quản lý đường 33 đã hai lần xử phạt và đề nghị khắc phục ngay những cái tồn tại.
Những hàng.
Ban an toàn giao thông cũng đã làm việc với chủ đầu tư, các đơn vị thi công.
Và các đơn vị đã cam kết là sẽ tiếp tục đẩy nhanh cái tiến độ thi công.
Việc các nhà thầu tổ chức thi công.
Nâng cấp tuyến quốc lộ 1A qua địa bàn huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam không bảo đảm quy định.
Gây mất an toàn giao thông kéo dài, gây ám ảnh cho người tham gia giao thông.
Để khắc phục vấn đề này, dư luận đề nghị Bộ Giao thông Vận tải, Tổng cục Đường bộ Việt Nam phối hợp.
Với các cơ quan chức năng tỉnh Quảng Nam thường xuyên kiểm tra, xử lý kiên quyết các nhà thầu.
Triển khai thi công không đúng quy định, gây ảnh hưởng lớn đến giao thông và tính mạng của người dân.